Nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị truyền thống của nghệ thuật trèo.
Mới đây, Nhà hát Chèo Việt Nam đã cho ra mắt vở chèo Trinh Nguyên.
Vở chèo nằm trong kế hoạch phục dựng và giới thiệu tới khán thính giả.
Vở chèo kinh điển trong nghệ thuật chèo truyền thống.
Nội dung vở trèo kể về nàng Trinh Nguyên, người phụ nữ tài đức vẹn toàn.
Nhưng không may sớm lâm vào cảnh mẹ góa con côi.
Được trời phú cho tài dệt lụa, nàng tần tảo sớm hôm nuôi hai đứa con.
Một đứa là con đẻ và một đứa là con chồng, học hành nên người.
Rủi thay hai đứa trẻ ngoan hiền bỗng bị hàm oan vì tội giết người.
Và cái án tử là phán quyết đã được định sẵn.
Cái tình của bà mẹ kế, tình anh em của Tôn Mạnh, Tôn Trọng đã thấu tới tim của mọi người.
Quan án sát đã đưa ra một kết luận đầy tình người.
Đó là ba mẹ con nàng Trinh Nguyên đều vô tội.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Thùy Dung.
Nghệ sĩ ưu tú Bá Dũng, nghệ sĩ Trần Hải.
Và các nghệ sĩ tài năng trẻ như nghệ sĩ Văn Phương, nghệ sĩ Đức Kiên, nghệ sĩ Minh Hải.
Đã dẫn dắt khán giả đến với mọi cung bậc cảm xúc, hỉ nộ ai ố.
Và quan trọng nhất là ý nghĩa nhân văn cao cả về tình người, tình mẫu tử, tình anh em mà tác phẩm mang lại.
Sẽ là bài học quý giá cho mỗi chúng ta trong thời đại ngày nay.
Đồng thời thông qua vở diễn, người xem một lần nữa hiểu hơn.
Về giá trị đích thực của nghệ thuật trèo truyền thống của dân tộc.